Ngày 3 tháng 1, Cục Hải quan tp Hcm cho biết vừa phối hợp với các cơ quan chức năng.
Chủ động tiến hành kiểm tra thực tế, phát hiện và bắt giữ 3 container hàng từ Trung Quốc.
Gian lận xuất xứ do công ty trách nhiệm hữu hạn Super Farm đứng tên nhập khẩu.
Qua kiểm tra, khám xét thực tế, cơ quan hải quan phát hiện có 4.036 bao nệm.
Có nhãn mác ghi rõ Made in Việt Nam do công ty trách nhiệm hữu hạn Superform.
có địa chỉ tại xã Phú Chánh, Tân Uyên, Bình Dương, Việt Nam sản xuất.
Đồng thời ghi cả tên nhà nhập khẩu là doanh nghiệp có địa chỉ tại California, Hoa Kỳ.
Như vậy, công ty trách nhiệm hữu hạn Superform đã nhập khẩu hàng hóa giả mạo xuất xứ Việt Nam.
Với mục đích chuyển tải bất hợp pháp sang tiêu thụ tại thị trường Hoa Kỳ.
Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh đang tiến hành các thủ tục và lập biên bản vi phạm xử lý theo quy định.